Thưa quý vị, thành lập 11 công ty ma, in rồi bán hóa đơn giá trị gia tăng.
Năm đối tượng vừa bị công an thành phố Bảo Lộc, tỉnh Lâm Đồng khởi tố về tội mua bán trái phép hóa đơn giá trị gia tăng.
Theo điều tra, từ năm 2014 đến 2017, lợi dụng quá trình kinh doanh vật liệu xây dựng.
Nguyễn Thị Hằng đã dùng chứng minh nhân dân của người thân, người quen.
Rồi thuê Trần Thị Thanh Nga làm thủ tục đăng ký thành lập 5 công ty ma.
Hằng thuê Nguyễn Thị Thu Hà, Lê Thị Thái và Nguyễn Thị Thanh Thúy cùng chú tại thành phố Bảo Lộc.
Thực hiện việc in hóa đơn và hạch toán, kê khai, báo cáo thuế.
Liên hệ với người có nhu cầu mua hóa đơn để bán trái phép thu lợi bất chính.
Đến thời điểm hiện tại, cơ quan công an xác định.
Có 27 công ty doanh nghiệp đã mua hóa đơn giá trị của Hằng và Nga.
Với số tiền trên hóa đơn xuất bán là 14 tỷ 541 triệu đồng.
Qua đó thu lợi bất chính từ 1% đến 3% trên giá trị hóa đơn.
Công an huyện Gia Lâm, Hà Nội vừa khống chế một thanh niên có dấu hiệu ngáo đá.
Cầm dao trèo vào chùa và tự chặt đứt ngón tay của mình.
Vào sáng qua ngày 16 tháng 11, một thanh niên có dấu hiệu ngáo đá.
Cầm dao trèo vào chùa Phúc Long, đường Ngô Xuân Quảng, huyện Gia Lâm, Hà Nội.
Đang xây dựng dở. Người này trèo lên lan can chùa.
Hò hét cầm dao tự chặt vào nhiều ngón tay của mình. Công an huyện Gia Lâm phối hợp với lực lượng phòng cháy chữa cháy, cứu hộ cứu nạn đến hiện trường yêu cầu nam thanh niên trèo xuống. Sau gần 4 giờ thuyết phục, công an đã khống chế được thanh niên này. Phòng Cảnh sát đường thủy Công an tỉnh An Giang vừa bắt quả tang một phương tiện thủy khai thác cát trái phép trên sông Hậu, đoạn thuộc ấp Thượng Ba, thị trấn Phú Mỹ, huyện Phú Tân, An Giang. Trước đó vào khoảng 1 giờ 30 phút ngày 16 tháng